Nhờ sự phối hợp của cộng đồng, trách nhiệm giữa chính quyền, các nhà hảo tâm, doanh nghiệp và người dân.
Nhiều sân chơi cộng đồng tại khu đô thị Tứ Hiệp, Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội đã được hình thành.
Góp phần cải thiện đời sống tinh thần của cư dân. Đây là những tín hiệu đáng mừng cần được nhân rộng.
Trước đây những khu đất này là vườn hoa, cây xanh bị bỏ hoang. Nhiều năm qua, người dân chung quanh đã tự ý tận dụng đất.
Làm hàng rào chắn để trồng rau, thậm chí còn trở thành nơi tập kết rác thải, vật liệu xây dựng, gây ô nhiễm môi trường.
Mới đây, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì, Hà Nội đã bàn giao quỹ đất cho doanh nghiệp để giải phóng mặt bằng.
Và xây dựng khu vui chơi công cộng.
Huyện ủy, ủy ban huyện đã thống nhất chủ trương kêu gọi xã hội hóa thí điểm lựa chọn doanh nghiệp vào.
Để quản lý, duy trì cũng như là khai thác cái khu cây xanh trên địa bàn huyện.
Thì hiện nay thì chúng tôi đã báo cáo với huyện ủy là thí điểm lựa chọn một mô hình ở khu đấu giá Tứ Hiệp Ngũ Hiệp.
Để đưa một doanh nghiệp vào bỏ 100% vốn và họ sẽ trồng lại cây rồi duy trì cảnh quan.
Và chúng tôi dự kiến là trong vòng một năm thì nếu đánh giá lại hiệu quả mô hình đạt hiệu quả cao.
Thì huyện Thanh Trì cũng sẽ xây dựng một đề án chung toàn địa bàn huyện và báo cáo thành phố cho phép là huyện triển khai nhân rộng.
Khu này là ngày xưa là quy hoạch của huyện Thanh Trì.
Nhưng mà là khu cây xanh.
Theo quy hoạch là khu cây xanh nhưng mà có các hộ dân cũng như là người ta đổ phế thải ô nhiễm môi trường.
Thì tôi thấy là cái này thì tôi xin của huyện Thanh Trì để coi thế là làm cái xã hội hóa để tôi phục vụ cho cái cộng đồng của quê hương.
Và đóng góp một phần nho nhỏ trên quê hương.
Đi vào hoạt động không lâu nhưng sân chơi cộng đồng tại khu đô thị Tứ Hiệp, Ngũ Hiệp được đông đảo người dân.
Trên địa bàn hưởng ứng.
Sân chơi được láng bê tông và được người dân sử dụng làm nơi vui chơi tập thể dục.
Trẻ em thì xích đu cầu trượt, một bộ phận người cao tuổi và trung niên tập bóng rổ.
Đáng chú ý, các thiết bị vui chơi đều được doanh nghiệp đầu tư hoàn toàn.
Ngoài ra, những khu đất nhỏ không thể xây dựng sân chơi thì được trồng nhiều cây xanh gây bóng mát.
Tôi cũng thường xuyên chơi ở đây, thì ở đây thì chung quanh thì toàn cỏ thôi, bẩn mà hoang hóa, mà nói chung là nhiều tệ nạn tụ tập ở đây.
Từ khi mà có doanh nghiệp về đây á thì là thật sự là quá tốt cho người dân ở đây.
Chúng tôi có chỗ chơi thể thao rất thoải mái và các cháu này cũng có chỗ vui chơi.
Nói chung là mọi người rất là phấn khởi khi có doanh nghiệp về đây đổi mới được mấy tháng nay đó cả.
Mô hình sân chơi công cộng là việc làm rất cần được nhân rộng nhằm làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho người dân.
Đây là việc làm ý nghĩa không chỉ ở khu đô thị.